Thưa quý vị và các bạn, hôm nay tại kỳ họp thứ 8, các đại biểu Quốc hội đã cho ý kiến về dự án luật sửa đổi.
Bổ sung một số điều của luật tổ chức chính phủ và luật tổ chức chính quyền địa phương.
Trước chủ trương của Trung ương trong việc tinh giảm biên chế, vấn đề giảm số lượng đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp.
Giảm số lượng cấp phó của Hội đồng Nhân dân được nhiều đại biểu Quốc hội cho ý kiến.
Luật tổ chức chính quyền địa phương hiện hành quy định, cơ cấu tổ chức của Hội đồng Nhân dân xã gồm Chủ tịch Hội đồng Nhân dân, một Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân dân. Cơ cấu tổ chức của Hội đồng Nhân dân quận, huyện gồm Chủ tịch Hội đồng Nhân dân, hai Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân dân và các ủy viên là trưởng ban của Hội đồng Nhân dân quận, huyện. Cơ cấu tổ chức của Hội đồng Nhân dân tỉnh gồm Chủ tịch Hội đồng Nhân dân, hai Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân dân, các ủy viên là trưởng ban của Hội đồng Nhân dân và Chánh Văn phòng Hội đồng Nhân dân tỉnh. Trong khi đó, theo
Dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật tổ chức chính phủ và luật tổ chức chính quyền địa phương.
Cơ cấu tổ chức của Hội đồng nhân dân xã gồm Chủ tịch Hội đồng nhân dân.
Một phó chủ tịch Hội đồng nhân dân.
Cơ cấu Hội đồng nhân dân huyện giảm một phó chủ tịch Hội đồng nhân dân.
Về số lượng phó chủ tịch Hội đồng nhân dân cấp tỉnh, dự thảo luật đưa ra hai phương án.
Phương án 1 giữ nguyên như luật hiện hành.
Phương án 2, quy định lãnh đạo Hội đồng nhân dân cấp tỉnh có hai đại biểu hoạt động chuyên trách.
Trường hợp Chủ tịch Hội đồng nhân dân cấp tỉnh là đại biểu hoạt động chuyên trách.
Thì bố trí một phó chủ tịch Hội đồng nhân dân hoạt động chuyên trách.
Trường hợp Chủ tịch Hội đồng nhân dân là đại biểu hoạt động kiêm nhiệm.
Thì bố trí hai phó chủ tịch Hội đồng nhân dân hoạt động chuyên trách.
Qua thảo luận, nhiều đại biểu đồng thuận về việc giảm số lượng đại biểu Hội đồng nhân dân các cấp.
Giảm số lượng cấp phó của Hội đồng nhân dân.
Về số lượng phó chủ tịch Hội đồng nhân dân, tôi tán thành phương án 2.
Theo đó, lãnh đạo Hội đồng Nhân dân cấp tỉnh có 2 đại biểu hoạt động chuyên trách.
Trường hợp Chủ tịch Hội đồng nhân dân kiêm nhiệm thì có hai phó chủ tịch hoạt động chuyên trách.
Nếu chủ tịch Hội đồng nhân dân chuyên trách thì chỉ có một phó chủ tịch chuyên trách.
Tuy nhiên, một số đại biểu cho rằng không phải vì nghị quyết số 18 về sắp xếp bộ máy.
Theo hướng tinh gọn, hiệu quả mà phải giảm một biên chế của đại biểu Hội đồng nhân dân cấp tỉnh huyện.
Hoạt động của Hội đồng nhân dân cấp tỉnh, huyện là theo quy định của pháp luật.
Vấn đề quan trọng để nhà nước phát triển tồn tại thì phải có cơ quan lập pháp, hành pháp và cơ quan giám sát.
Khối lượng công việc của Hội đồng Nhân dân cấp tỉnh rất lớn, công việc phức tạp.
Vì là cơ quan ban hành cơ chế chính sách của Ủy ban nhân dân, để Ủy ban nhân dân thực hiện.
Do vậy, cần phải bảo đảm cho cơ cấu của Thường trực Hội đồng Nhân dân hoạt động hiệu lực, hiệu quả.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ đối với địa phương.
Hơn nữa, Chủ tịch Hội đồng nhân dân thường là hoạt động kiêm nhiệm, nhân sự thì luôn biến động.
Nếu căn cứ vào điều kiện Chủ tịch Hội đồng nhân dân là đại biểu chuyên trách hay không chuyên trách.
Để xác định số lượng Phó Chủ tịch Hội đồng nhân dân.
Thì tổ chức của Thường trực Hội đồng Nhân dân không ổn định sẽ ảnh hưởng đến hiệu quả hoạt động của Hội đồng Nhân dân.
Vấn đề quan trọng là phải phân cấp cho các địa phương, tỉnh phải phân cấp cho huyện, huyện phải phân cấp cho xã.
Khi người ta được phân cấp thì cái bộ máy đồng bộ cả chính quyền, tức là bao gồm hội đồng nhân dân.
Người ta giám sát Ủy ban nhân dân để người ta phục vụ làm sao đó cho cái nhiệm vụ của cái chính quyền đó nó tốt lên.
Chỉ có mấy hơn 600 huyện bỏ một ông để giải quyết cái gì? Tỉnh bỏ bớt đi để giải quyết cái gì?
Dự kiến tại kỳ họp này, Quốc hội sẽ biểu quyết thông qua dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật tổ chức chính phủ và luật tổ chức chính quyền địa phương.
Thưa quý vị, Hội đồng Nhân dân là cơ quan dân cử do nhân dân bầu ra, là cơ quan đại diện cho ý chí, nguyện vọng của cử tri.
Cũng như giám sát chính quyền, bảo đảm lợi ích của nhân dân.
Tuy nhiên trên thực tế, nhiều cử tri cho rằng nên tinh gọn bộ máy Hội đồng Nhân dân cấp cơ sở hiện nay.
Đặc biệt là Hội đồng Nhân dân cấp phường xã tại các địa phương.
Để hoạt động hiệu lực, hiệu quả hơn.
Với chủ trương của Trung ương về việc tinh gọn bộ máy, giảm số lượng đại biểu Hội đồng nhân dân các cấp.
Vừa qua, chủ trương thí điểm không tổ chức Hội đồng Nhân dân cấp phường mới được đề xuất cũng nhận được sự đồng thuận cao.
Hà Nội sẽ là địa phương đầu tiên trên cả nước thực hiện thí điểm.
Phường và thị xã Sơn Tây của thành phố sẽ bắt đầu thực hiện nếu nghị quyết được thông qua.
Theo tôi bây giờ cái xu hướng mà bỏ nghiên cứu ở trên mà nghiên cứu bỏ cái hội đồng nhân dân.
Của cấp phường ấy thì tôi thấy thì là nó cũng thể hiện để là nó tinh giảm được cái biên chế và giảm được ngân sách.
Và ngược lại thì trên cái cấp phường thì nó đã có cấp quận rồi.
Hiện nay đấy là ý chung của dân, người ta không tìm đến cái hội đồng nhân dân.
Là vì người ta xác định rằng cái hội đồng nhân dân không giải quyết được cái thực tế trong cuộc sống dân sinh.
Chúng tôi ở phường thì cũng chả có cái việc gì phản ánh đến cấp hội đồng nhân dân cả.
Việc thì rất gần gũi lên phản ánh ngay với chủ tịch hoặc là bí thư hoặc là bên công an.
Về cái việc mà để đảm bảo cho cái hoạt động của chính quyền nó có hiệu lực hiệu quả.
Thế thì cái cơ chế giám sát của Mặt trận Tổ quốc, các tổ chức chính trị xã hội và của các cấp ủy Đảng.
Sẽ phải nâng cao vai trò và phải có hiệu lực hiệu quả, phải đi vào chiều sâu thực tế.
Lúc đó thì nó mới đảm bảo cho cái hoạt động của chính quyền.
Mặc dù được nhiều cử tri tán thành nhưng vẫn có những.
Ý kiến lại cho rằng cần phải làm rõ hơn vai trò, nhiệm vụ của Ủy ban nhân dân cấp phường.
Khi thực hiện bảo hội đồng nhân dân, đặc biệt là trách nhiệm kiểm soát quyền lực tại cơ sở.
Nếu bỏ thì chức năng giám sát, kiểm soát quyền lực là thuộc về ai?
Thì cũng đề nghị giải thích rõ cho người dân ta hiểu.
Bổ nhiệm chủ tịch, phó chủ tịch phường hiện nay là quận bổ nhiệm.
Vậy thì cái quyền của người dân là đến đâu, giám sát đến đâu?
Nếu thực hiện hiệu quả không tổ chức hội đồng nhân dân cấp phường.
Thì sắp tới Hà Nội sẽ giảm được khoảng 3.000 cán bộ.
Đem mô hình này nhân rộng ra cả nước.
Thì chắc chắn rằng việc tinh gọn bộ máy sẽ có những hiệu quả.